Thời gian gần đây, trên một số địa bàn xảy ra nhiều vụ giả danh lực lượng thi hành công vụ để gây ra nhiều vụ cướp giật tài sản. Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ.
Hai đối tượng giả danh công an dùng hung khí khống chế một người dân cướp sợi dây chuyền vàng. Trước đó, Công an thành phố Buôn Ma Thuột tiếp nhận tin báo của anh Trần Hoàng Hiệp, 21 tuổi, trú tại xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Về việc khoảng 12 giờ trưa, khi anh Hiệp đang nằm nghỉ ở bờ đập hồ Ea Kao, xã Ea Kao, thành phố Buôn Ma Thuột, thì bị hai đối tượng đến tự xưng là công an rồi khống chế ép lên xe máy trở về trụ sở làm việc.
Sau khi chở đi được khoảng 2 km vào đường dãy cà phê vắng người, đối tượng ngồi sau đã rút cây kéo nhọn, khống chế và cướp sợi dây chuyền của anh Hiệp đang đeo trên cổ rồi tẩu thoát.
Sau khi tiếp nhận tin báo tố giác tội phạm của người bị hại thì chúng tôi xác định vụ.
Việc có tính chất là rất nghiêm trọng vì các đối tượng đã sử dụng cái hung khí nguy hiểm, đồng thời là giả danh lực lượng cảnh sát để cướp tài sản của người bị hại.
Chúng tôi đã báo cáo lãnh đạo thành phố, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố.
Đội cảnh sát hình sự đã sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, cử các tổ trinh sát để điều tra truy xét đối tượng sớm để truy bắt đối tượng, đưa ra xử lý theo quy định pháp luật.
Bằng nhiều biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ, bắt giữ hai đối tượng mạo danh công an gây ra vụ cướp táo tợn trên.
Đó là Phan Ngọc Vũ, 40 tuổi, trú tại phường Tự An và Vũ Thanh Hổ, 39 tuổi, trú tại phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột.
Trong đó, Vũ từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản. Cả hai nghiện ma túy và quen biết nhau khoảng 10 năm nay.
Ngày 5 tháng 1 năm 2000.
Vì cần tiền tiêu xài cá nhân và mua ma túy sử dụng nên Vũ đã đến nhà rủ Hổ đi tìm tài sản của người dân sơ hở để chiếm đoạt.

Điều tra Công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã tạm giữ đối tượng Trần Ngọc Cường, sinh năm 2003, trú tại xã Cần Đăng, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang, để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, chị Lê Thị Tuyết Mai, sinh năm 1999, trên đường điều khiển xe mô tô về nhà, khi đến khu vực ấp Cần Thới, xã Cần Đăng.
Thì bất ngờ bị Cường điều khiển xe máy chạy từ phía sau lên áp sát giật sợi dây chuyền vàng.
Cú giật mạnh khiến cả hai người ngã xuống đường.
Bị chị Mai nắm áo kéo lại và chi hô, Cường dùng tay đánh chị Mai nhiều cái rồi ném bỏ lại sợi dây chuyền để thoát thân.
Lúc này, hai anh Nguyễn Trường Giang và Nguyễn Văn Nghĩa đang uống cà phê gần đó nghe tiếng chi hô nên chạy đến, nhưng Cường đã kịp thời lên xe rời khỏi hiện trường.
Khoảng 20 phút sau, hai anh Giang và Nghĩa phát hiện Cường điều khiển xe mô tô có đặc điểm nhận dạng giống với đối tượng cướp giật dây chuyền mà chị Mai miêu tả, nên hai anh giữ Cường lại và bàn giao cho lực lượng công an xã Cần Đăng ngay sau đó. Hầu hết là những cái.

Cái việc là gì ạ? Muốn là chiếm tài sản của người khác để mà có được cái tài sản đó, thỏa mãn những cái nhu cầu, những cái thói, những cái thú ăn chơi của chúng.
Cũng tại tỉnh An Giang, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với bị can Nguyễn Hùng Cường, sinh năm 1982, trú tại xã An Lục Long, huyện Châu Thành, tỉnh Long An.
Về hành vi giết người và cướp tài sản.
Để thực hiện, Cường chuẩn bị một thanh sắt giấu trong người rồi điện thoại hẹn ông Liêm đến khu vực chợ Thường Phước 1 đón Cường đi Châu Đốc.
Sau đó, Cường kêu ông Liêm trở đến khu vực vườn mít thuộc ấp Long Bình, xã Ô Long Vĩ, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang, vắng người qua lại, ra tay sát hại ông Liêm, rồi lấy 30.000 đồng, một nhẫn vàng và xe mô tô của ông Liêm.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an nhanh chóng xác định Cường là đối tượng giết chết ông Liêm để cướp tài sản nên đã tập trung.

Các cái đối tượng cũng bất chấp điều kiện hoàn cảnh, bất chấp những cái khó khăn và bất chấp cái tính mạng, sức khỏe cũng như là tài sản của người khác để thực hiện cái hành vi phạm tội đến cùng.
Thậm chí là chúng cũng thay đổi rất nhiều những cái phương thức thủ đoạn và chúng cũng không từ một cái nạn nhân là ai cả.
Để ngăn ngừa và phòng tránh trước khi trở thành nạn nhân của các vụ cướp, cướp giật tài sản như trên.
Người dân, đặc biệt là phụ nữ, cần nâng cao ý thức cảnh giác, tự bảo vệ tài sản của chính mình.
Không tạo cơ hội cho các đối tượng có điều kiện thực hiện được hành vi phạm tội.
Khi phát hiện tội phạm, phải mạnh dạn tố giác, ghi nhớ và kịp thời cung cấp về đặc điểm nhận dạng.
Phương tiện gây án để lực lượng công an nhanh chóng điều tra, bắt giữ tội phạm.